Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ hai đối tượng là Đỗ Văn Đức và Nguyễn Tuấn Dương.
Đều ở xã Thọ Diên, huyện Thọ Xuân về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã lợi dụng đêm tối.
Thời điểm mà ít người và các phương tiện qua lại.
Hai đối tượng đã đi xe máy đến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua các xã Thọ Sương và Xuân Phú.
Dùng mỏ lết để tháo các bộ phận của hệ thống lan tôn chống xô bằng kim loại.
Ước tính thiệt hại gần 20 triệu đồng, mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Và hiện công an huyện Thọ Xuân đang tiếp tục điều tra mở rộng.